Chưa được hoàn thành. Thưa quý vị, dù đã được bàn giao cho người dân về ở, thế nhưng không những không có nước sạch để sử dụng mà ngay cả hệ thống điện cũng không được lắp đặt tại đây để người dân có thể đấu nối sử dụng.
Đó là thực trạng kéo dài nhiều năm nay tại khu đất dịch vụ phường Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội, thuộc dự án đầu tư và xây dựng Hà Đông.
Và người dân nơi đây đang sinh sống trong tình cảnh không nước sạch, không điện, cuộc sống gặp muôn vàn khó khăn bất tiện.
Nhiều năm qua.
Khi không có nước sạch để sử dụng, người dân tại khu dịch vụ phường Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội phải dùng những bể chứa nước này để đựng nguồn nước giếng khoan.
Tuy nhiên, nhìn những chiếc bể bị ố vàng như thế này thì không ai dám chắc nguồn nước giếng khoan đủ đảm bảo.
Và người dân chỉ dám dùng nước này để sinh hoạt tắm rửa, còn nước để nấu ăn thì phải đi mua những bình nước đóng sẵn.
Hộ dân sinh sống lâu nhất tại đây đã được 4 năm và hộ mới nhất cũng chỉ trải qua 2 năm.
Không biết đến mùi nước sạch là gì.
Không những không có nước sạch để sử dụng, mà ngay cả hệ thống điện cũng không được lắp đặt tại đây để người dân có thể đấu nối sử dụng.
Những cột điện như thế này được dựng lên tạm bợ bằng những cây tre, cây luồng, khúc gỗ.
Đó là đường dây điện mà người dân phải tự chủ động móc nối từ nhiều nơi khác nhau để có thể có điện sử dụng.
Đến đây thì là toàn khoan giếng xong rồi cho bơm lên trên này này.
Xong rồi lọc cát ở dưới là cát. Cát mới.
Sỏi, than.
Xong bắt đầu lọc thì nó chởng đây.
Nó chảy đây xong rồi nó xuồng vào bể.
Nhưng mà nói chung là ăn thì là phải mua nước ăn.
Chứ không dám ăn cái gì nước này.
Có tắm rửa thôi.
Nguồn điện thì xin lung tung.
Nhà nọ xin của nhà kia.
Mà nó nhiều già lắm.
5.000 một số có 4.500.
Giờ là 4.000, 3.500.
Theo như là trước là người ta nói là cơ sở hạ tầng là đường này, điện này, nước là có sẵn.
Các chú đến là chỉ việc lắp đặt thôi.
Nhưng mà cùng là chả thấy lắp đặt gì cả.
Lúc đến đây là điện nước không có, là đời sống dân rất là khổ.
Nên nó cho toàn dùng các cái thùng phi mới lại xây tạm bợ để lọc nước.
Còn điện thì mua bên này với giá là 4.000 một số.
Nhưng mà thực tế lên đến hơn 5.000.
Là vì họ thu thêm.
Thế là một với hai nữa là nó điện rất yếu.
Điện này chỉ để dùng mỗi bóng đèn với lại quạt thôi.
Còn không dùng được cái gì, bếp không dùng được, phải dùng ga.
Lý giải về sự bất bình thường này, đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Hà Đông cho biết.
Thi công cái dự án đất đô thị Vạn Phúc này thì xong cơ bản từ những năm 2011.
Đấy, nhưng mà tuy nhiên thì do là cái quy hoạch của khu đất dịch vụ nó còn phụ thuộc vào quy hoạch của các cái dự án lân cận.
Nếu do vậy mà về đấu nối thì phải chờ.
Các cái dự án đấy thực hiện thì mới có thể coi như là đường lối được.
Cũng theo vị này, hiện nay hệ thống nước sạch và điện đã được đơn vị triển khai lắp đặt và đấu nối.
Tuần vừa rồi thì bạn anh cũng đã thực hiện xong cái việc đấu nối nước điện.
Thì bây giờ là bà con đã có thể dùng điện, dùng nước được rồi.
Theo ghi nhận tại khu vực đất dịch vụ phường Vạn Phúc, hệ thống đường ống nước sạch và điện mới được lắp đặt.
Tuy nhiên, thực tế lại trái ngược hoàn toàn.
Điều mà đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng Hà Đông nói, đến nay người dân vẫn chưa được sử dụng bởi hệ thống đường ống vẫn đang dang dở như thế này.
Nước sạch và điện là hai thứ tất yếu trong cuộc sống.
Nhưng thật trớ trêu, 4 năm qua, người dân tại đây lại không được sử dụng những tiện ích này.
Việc lắp đặt hệ thống điện nước và để người dân được sử dụng chính là trách nhiệm mà chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan phải làm trong thời gian sớm.

Tiểu khu 292 thuộc xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, bắt giam 3 đối tượng trong vụ phá rừng quy mô lớn này.
Ba đối tượng gồm Ngô Văn Hiệp sinh năm 1984, quê tại Yên Khánh, Ninh Bình, tạm trú tại xã Tân Thanh.
Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1996, trú tại xã Đan Phượng và Dương Văn Hồng sinh năm 1967, ngụ tại thị trấn Nam Ban.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng, Ủy ban Nhân dân huyện Lâm Hà cũng đang tiến hành kiểm tra làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan để xảy ra vụ hủy hoại rừng nghiêm trọng này.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng, vụ hủy hoại rừng thông tại tiểu khu 292 đã gây thiệt hại trên diện tích hơn 10,1 hectare.
Cục Quản lý Thị trường Phú Yên vừa có quyết định xử phạt 77 triệu đồng đối với chủ doanh nghiệp tư nhân kinh doanh xăng dầu Hương Giang.
Ở xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên về hành vi vi phạm trên lĩnh vực kinh doanh xăng dầu.
Sau khi kiểm tra hiện trường cùng với lời khai, cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên xác định bà Nguyễn Thị Hòa là chủ doanh nghiệp tư nhân kinh doanh xăng dầu Hương Giang đã vi phạm 4 hành vi.
Kinh doanh xăng dầu khi không có chứng nhận cửa hàng đủ điều kiện bán lẻ xăng dầu.
Kinh doanh xăng dầu không đăng ký kinh doanh.
Dầu bán ra không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có chứng chỉ.
Định đối với trụ bơm. Đối với 4 hành vi vi phạm trên, doanh nghiệp tư nhân kinh doanh xăng dầu Hương Giang bị phạt 77 triệu đồng, đồng thời tịch thu tang vật gồm trụ bơm xăng và 846 lít dầu đeo do không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, thì điểm bán dầu của bà Nguyễn Thị Hòa tại thôn Vũng Rô, xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, mỗi ngày bán ra cả ngàn lít dầu cho chủ các tàu cá nhưng không có giấy phép hoạt động.
Dầu được tích trữ vào các thùng nhựa lớn bỏ lộ thiên trong nhà và nằm ngay trong khu.
Dân cư, gây mất an toàn cháy nổ và vi phạm các quy định khác trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu.
Thưa quý vị, hai container chân gà đông lạnh với tổng trọng lượng 58 tấn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên tiến hành tiêu hủy vào ngày hôm qua 29 tháng 5.
Số hàng trên thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hui Hui Thương mại quốc tế. Trong quá trình vận chuyển thực hiện tái xuất hàng hóa qua lối mở A Pa Chải, xã Sín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Công ty đã thực hiện không đảm bảo an toàn nên đã bị tồn đọng hư hỏng và có dấu hiệu bị phân hủy, gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của nhân dân trên địa bàn.
Sau khi nắm được thông tin trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã yêu cầu các sở ban ngành và các lực lượng vũ trang tiến hành phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Hưu Hui xử lý tiêu hủy số hàng nêu trên. Ngày hôm nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước xác nhận trên địa bàn xã Long Hà, huyện Phú Riềng.